Trên tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua địa phận thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng làm thiệt hại nhiều tài sản.
Hành trình của đoàn tàu NH1 với 11 toa tàu bị chậm gần 2 tiếng đồng hồ.
Thời điểm xảy ra tai nạn, đoàn tàu NH1 do lái tàu Nguyễn Đình Sáng điều khiển.
Di chuyển theo hướng Bắc Nam, khi đến gần gác chắn đường sắt.
Phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa bất ngờ gặp xe ô tô loại 16 chỗ.
Nằm chắn ngang qua đường sắt. Sau cú va chạm mạnh, tàu hỏa kéo lê xe ô tô khoảng 200 mét mới dừng lại.
Thời điểm xảy ra tai nạn, người dân phát hiện trên xe không có người.
Hậu quả là xe ô tô bốc cháy hư hỏng hoàn toàn.
Đầu máy của tàu NH 1 bị cháy xém, bể gương chắn gió ở buồng lái tàu và cháy đèn cót.
Lực lượng cứu hộ và công an Phú Yên đã phải huy động xe cứu hỏa, ô tô tải kéo xe ô tô bị nạn ra khỏi đường sắt.
và thông tuyến chạy lúc năm h hai mươi chín vụ việc đang được các cơ quan chức năng của tỉnh phú yên điều tra làm rõ